Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tham dự hội thảo xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh thành trung tâm tài chính quốc tế.
Cùng tham dự buổi lễ có đại diện các bộ ngành trung ương.
Các nhà khoa học trong nước và thế giới.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế lớn, đóng góp 24% nguồn ngân sách của cả nước.
Lượng kiều hối chiếm gần 50% và huy động vốn cho vay cũng lớn nhất cả nước.
Để nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế.
Thành phố sẽ tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp khởi nghiệp sáng tạo.
Tập trung các giải pháp đẩy mạnh hỗ trợ doanh nghiệp xuất khẩu hàng hóa.
Phát triển và mở rộng thị trường, đồng thời phấn đấu để xây dựng thành phố.
Trở thành trung tâm tài chính quốc tế.
Đây là nhiệm vụ của cấp ủy đảng, chính quyền và nhân dân thành phố.
Tại hội thảo, các nhà nghiên cứu cho rằng để thu hút các nguồn vốn đầu tư.
Thành phố cần phải có các cơ chế chính sách mở, kêu gọi các doanh nghiệp.
Các tổ chức tài chính cùng tham gia xây dựng thành phố.
Sớm trở thành trung tâm tài chính khu vực và quốc tế.